Nhiệt độ tại Tây Nguyên sẽ giảm nhẹ, cao nhất trong khoảng là 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn do tác động một phần của khối không khí lạnh khuếch tán. Nam Bộ vẫn có mức nhiệt lúc trưa chiều là 30 cho đến 33 độ, riêng miền Đông có nơi là trên 34 độ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa không mưa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rông, gió Đông Bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật trên cấp 7.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều từ 23 đến 28 độ.
Khu vực Hà Nội ít mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 12 đến 24 độ.